Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và sáng mai, phía Đông Bắc Bộ tiếp tục nhiều mây.
Có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Trưa chiều ngày mai sẽ khô ráo hơn, nhiệt độ phổ biến là từ 18 cho đến 21 độ.
Đến chiều tối ngày 12 sang ngày 13, do ảnh hưởng của rãnh gió Tây ở trên cao.
Nên những cơn mưa rào sẽ gia tăng, tập trung tại các tỉnh vùng núi.
Ngày 14, không khí lạnh lại có dấu hiệu tăng cường trở lại.
Do vậy, nhiệt độ và mưa sẽ có xuống giảm.
Còn tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, thời tiết sẽ ít mưa hơn.
sẽ ra trong ngày mười hai mười ba
Nhưng trời vẫn còn nhiều nơi có nắng.
Vì thế nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây.
Cao hơn ở phía đông và ra động từ 21 đến 24 độ.
Riêng một số nơi ở Lai Châu, Điện Biên và phía Bắc của Sơn La.
Nhiệt độ sẽ cao hơn.
Sang ngày 14 mưa rứt và nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Từ 2 cho đến 3 độ.
Không khí lạnh suy yếu cũng khiến cho mưa ở miền Trung sẽ giảm hơn.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ không có mưa.
Phần phía Bắc nhiều mây.
Phần phía Nam có lúc hứng nắng.
Nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 19 cho đến 22 độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, những cơn mưa sẽ quay trở lại khu vực này.
Nhiệt độ theo đó sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Chuyển sang khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, thời tiết phổ biến sẽ có mưa rào vài nơi.
Ở phần phía Bắc.
Ở phía Nam sẽ không có mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là 28 cho đến 31 độ.
có nơi cao hơn là mười chín cho đến hai mươi hai độ
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai quay trở lại với thời tiết không mưa, ngày nắng nhiều.
Khoảng ngày 13, ngày 14, khả năng có thể có mưa rông cục bộ xuất hiện.
Với lượng mưa dự báo là không quá lớn.
Và xảy ra trong khoảng thời gian ngắn về chiều tối.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới ổn định ở mức 29 ba mươi hai độ.
Nam Bộ có thời tiết không mưa, ngày nắng nhiều trong ngày mai.
Sau đó sang 2 ngày tiếp theo, chiều tối xuất hiện mưa rông trái mùa.
Với lượng nhỏ, nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng.
Từ 31 cho đến 34 độ.
Có nơi cao hơn.